Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua nghị quyết điều chỉnh mức thu với lệ phí cấp mới giấy đăng ký kèm biển số ô tô xe máy.
Theo khung tối đa của Bộ Tài chính.
Cụ thể, đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, lệ phí cấp mới giấy đăng ký kèm biển số là 20 triệu đồng.
Ô tô trừ ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống là 500.000 đồng.
Sơ mi rơ móc, rơ móc đăng ký rời là 200.000 đồng.
Đối với xe máy, lệ phí cấp mới thì được tính theo lệ phí trước bạ, trị giá từ 15 triệu trở xuống, phí là 1 triệu đồng.
Trị giá trên 15 triệu đến 40 triệu, phí là 2 triệu đồng và trị giá trên 40 triệu, phí là 4 triệu đồng.
Trước đó, phí cấp mới biển số với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống là 11 triệu đồng.
Với xe máy có trị giá dưới 15 triệu là 750.000 đồng, xe máy trị giá từ 15 đến 40 triệu là 1,5 triệu đồng.
Và xe máy trị giá trên 40 triệu.